Nhằm tạo điều kiện cho các tổ chức cá nhân hoạt động vận chuyển hàng hóa được xét nghiệm nhanh kháng nguyên COVID được thuận lợi, đáp ứng nhu cầu về phòng chống dịch, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề nghị Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 thành phố mở thêm 4 địa điểm.
Bốn điểm gồm khu vực đường đua F1, sân vận động Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm, bến xe Gia Lâm, quận Long Biên, nhà thi đấu Gia Lâm, huyện Gia Lâm và nhà thi đấu Tây Hồ, quận Tây Hồ.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề nghị thành phố giao Ủy ban nhân dân các quận huyện phối hợp với Sở Y tế Hà Nội bố trí địa điểm phù hợp để tổ chức xét nghiệm trên địa bàn được giao quản lý.